Thưa quý vị và các bạn, ngày 1 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện về việc tiếp tục quyết liệt triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng cháy, chữa cháy rừng trên phạm vi cả nước.
Những ngày qua, cháy rừng liên tiếp xảy ra ở nhiều địa phương, thiệt hại trên 260 ha rừng các loại, ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường sinh thái và đời sống của nhân dân.
Trong các vụ cháy rừng cũng đã ghi nhận những thiệt hại về người.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục chủ động phòng cháy chữa cháy rừng với tinh thần quyết liệt, cấp bách, giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Nội dung cụ thể sẽ có trong tiêu điểm tuần này.
Mươi phút ngày 30 tháng 4, khói bốc lên nghi ngút tại rừng thông và keo rộng hàng chục hecta ở chân núi Đụn, xã Thanh Khai, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Do trời nắng nóng hơn 40 độ C, gió phơn Tây Nam thổi mạnh, đám cháy nhanh chóng lan rộng và khó kiểm soát.
Sau vài tiếng, lửa đã thiêu rụi hơn 10 hecta rừng ở xã Thanh Khai, tiếp đó lan sang rừng hỗn hợp thuộc thị trấn Nam Đàn và xã Nam Thái của huyện Nam Đàn.
Người gồm các lực lượng xuyên đêm dập lửa để ngăn đám cháy không lan rộng xuống khu dân cư và một số công trình bên quốc lộ 46A ở xã Nam Thái.
Nguyên nhân ban đầu được xác định có thể do một số người dân đốt thực bì trong rừng khiến lửa lan ra xung quanh, không thể khống chế.
Trong hai ngày 29 và 30 tháng 4, trên địa bàn các huyện Quảng Ninh, Tuyên Hóa và Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình cũng đã xảy ra 5 vụ cháy rừng.
Nguyên nhân các vụ cháy xảy ra theo cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình là do nắng nóng gay gắt kéo dài.
Gió phơn mạnh làm cho lớp thực bì khô dễ bắt lửa.
Bên cạnh đó còn do một số người dân địa phương chủ quan sơ ý khi đốt thực bì nương rẫy gây cháy rừng.
Trước đó, vụ cháy từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 4 năm 2024 tại huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã thiêu rụi gần 20 hectare rừng.
Hai cán bộ kiểm lâm hy sinh và một kiểm lâm khác bị thương khi làm nhiệm vụ chữa cháy rừng.
Từ đầu năm 2024 đến nay, cháy rừng có diễn biến phức tạp liên tiếp xảy ra ở nhiều địa phương.
Hơn 70 vụ cháy rừng, thiệt hại hơn 260 ha rừng.
Theo cơ quan chức năng, rất nhiều trong số đó xuất phát từ nguyên nhân chủ quan khi người dân sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt trong rừng và khu vực ven rừng. Có những vụ cháy rất lớn như là ở Cà Mau, như là ở Lào Cai, nó đã gây thiệt hại rất lớn về cái nguồn lực kinh tế, đồng thời nó cũng làm ảnh hưởng rất lớn đến cái môi trường, đến cái cuộc sống.
Của người dân ở xung quanh những cái nơi đã bị cháy. Nguyên nhân thì rất nhiều, nhưng mà chủ yếu là do cái ý thức của người dân trong vấn đề là sinh hoạt, trong vấn đề sử dụng nguồn lửa là thiếu cẩn trọng, do đó dẫn đến cái việc mà cháy rừng trong thời gian vừa qua.
Huyện Khánh Vĩnh, một trong những địa phương có diện tích rừng lớn nhất trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Ngày 6 tháng 4, tại khu vực rừng trồng thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm sản.

Huyện Khánh Vĩnh xảy ra vụ cháy cỏ bụi.
Rất may công ty đã huy động lực lượng dập tắt đám cháy kịp thời nên không gây cháy lan vào khu vực rừng trồng.
Còn đây là hình ảnh vụ cháy xảy ra tại khu vực rừng trồng giáp danh giữa xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh và xã Sông Cầu, huyện Khánh Vĩnh cũng trong ngày 6 tháng 4.